Xin chào tất cả các bạn độc giả yêu dấu của Mai Hoa.
Chắc hẳn sau một ngày đi làm mệt mỏi và vất vả.
Chúng ta chỉ muốn đặt lưng lên trên chiếc giường thân yêu của mình.
Để nghỉ ngơi và thư giãn sao cho thoải mái nhất.
Vậy đã bao giờ các bạn đã từng nghĩ các bé thú cưng
Sẽ xoa dịu đi những lo toan mệt mỏi cho tâm hồn của mình hay chưa?
Chiếc podcast ngày hôm nay.
Mai Hoa sẽ chia sẻ cho các bạn những lợi ích khi nuôi thú cưng nha.
Nhiều năm trở lại đây.
Trào lưu nuôi thú cưng đang ngày càng nở rộ hơn bao giờ hết.
Nhất là với các bạn trẻ.
Giờ đây, thú cưng không đơn thuần chỉ nuôi để trông nhà.
Hay cho vui cửa vui nhà.
Mà còn được xem như bạn đồng hành giúp nhiều người tìm được niềm vui.
Giải tỏa căng thẳng trong cuộc sống thường nhật.
Dù là các giống loài khác nhau.
Không hiểu được ngôn ngữ của nhau.
Nhưng bằng một cách kỳ diệu nào đó.
Con người lại có thể thu được tần số tâm lý.
Phù hợp với thú cưng của mình.
Cảm giác yêu thương gần gũi, sẻ chia lẫn nhau.
Cứ thế mà phát triển.
Ngày qua ngày.
Thú cưng làm phong phú đời sống tinh thần của chủ nuôi lúc nào mà không hay biết.
Theo một nghiên cứu The AAHA.
Hiệp hội Bệnh viện Động vật Hoa Kỳ thực hiện.
Việc nuôi thú cưng mang đến ảnh hưởng tích cực cho thể chất và tinh thần của các con sen.
Theo đó, nuôi thú cưng sẽ khiến con người cảm thấy vui vẻ và hạnh phúc.
Giảm căng thẳng và nâng cao hiệu quả làm việc.
Những lợi ích này đều được tạo nên bởi việc chăm sóc thú cưng hàng ngày.
Chứ không phải hoạt động nào đó quá phức tạp.
Khi chơi đùa, dẫn thú cưng đi dạo.
Con người có động lực để vận động cơ thể.
Hít thở khí trời nhiều hơn.
Thêm vào đó.
Tiếp xúc với thú cưng lâu trên 10 phút một ngày.
Sẽ làm giảm hormone gây căng thẳng ở con người.
Việc dành thời gian bên chó, mèo hay nhiều loài động vật khác.
Sẽ góp phần cải thiện tâm trạng cũng như sức khỏe của con người.
Nghiên cứu cho thấy.
Nuôi thú cưng có thể khiến chúng ta hạnh phúc hơn.
Khỏe mạnh hơn.
Ít căng thẳng hơn và đạt hiệu quả cao hơn trong công việc.
Trong thời gian làm việc tại nhà giữa đại dịch COVID-19.
Người bạn nhỏ này quả thực là người hùng thầm lặng.
Giúp những ngày tháng có phần buồn tẻ trở nên nhiều màu sắc hơn.
Đầu tiên, giúp giải tỏa căng thẳng.
Mệt mỏi trong cuộc sống.
Việc nuôi, chăm sóc.
Trò chuyện với thú cưng giúp giải tỏa căng thẳng.
và giảm stress hiệu quả.
Cho dù là chó.
Hay bất cứ con vật nào.
Chúng đều có khả năng giúp bạn điều hòa tâm trạng và cảm xúc.
Hãy tưởng tượng rằng.
Mỗi khi chúng ta trở về nhà sau một ngày dài.
Với biết bao áp lực.
Căng thẳng và mệt mỏi đang đè nặng lên đôi vai hao gầy.
Và có người bạn lấm lem cuống quýt ra chào, thật đáng yêu làm sao.
Luôn luôn có một người bạn chờ đợi chúng ta.
Vui sướng và đôi khi làm nũng.
Để được yêu chiều và ôm vào lòng.
Những hành động bé nhỏ đó.
Cho chúng ta cảm giác được quan tâm.
Được chia sẻ.
Giúp xóa tan đi bao nhiêu muộn phiền trong lòng.
Theo nghiên cứu của Úc.
Những người nuôi mèo.
Có chỉ số vấn đề tâm lý thấp hơn.
Tức là họ có sức khỏe tâm lý tốt hơn.
So với những người không nuôi mèo.
Nuôi chuột lang.
Cũng mang lại hiệu quả tương tự.
Trong một nghiên cứu sử dụng chuột lang.
Như một liệu pháp điều trị hỗ trợ.
Cho trẻ mắc chứng bệnh rối loạn phổ tự kỷ.
Những trẻ chơi với chuột lang.
Khoảng 10 phút trong lớp học.
Có biểu hiện bình tĩnh hơn.
Mức độ lo lắng cũng giảm xuống.
Chúng cũng có tương tác xã hội tốt hơn.
Và gắn bó hơn.
So với các bạn cùng lứa tuổi.
Thứ hai, mang đến sự bầu bạn.
Giảm cảm giác cô đơn.
Với những người phải sống một mình.
Người bị tổn thương.
Hoặc gặp vấn đề về tâm lý.
Có những rào cản tâm lý.
Khi tiếp xúc với người khác.
Thì con vật.
Chính là liều thuốc an toàn và hữu hiệu nhất.
Thú cưng là những người bạn trung thành.
Đáng tin cậy.
Và mang lại cảm giác xoa dịu.
Dù bạn xấu hay đẹp.
Giỏi hay dở.
Chúng cũng không bao giờ phán xét.
Bạn luôn là một người chủ hoàn hảo.
Và chúng sẽ luôn yêu thương bạn vô điều kiện.
Điều này có tác dụng chữa lành rất lớn.
Theo tiến sĩ Albert.
Bác sĩ và nhà nghiên cứu.
Tại trung tâm lâm sàng NIH Bethesda.
Những chú chó rất nhạy cảm.
Chúng sẽ ngay lập tức nhận ra.
Ai đang bị tổn thương.
Chúng biết cách ngồi đó và yêu thương.
Sự chú ý của chúng.
Luôn hướng vào người đó.
Khi các bé cún đã gắn bó.
Và đồng hành với chúng ta.
Trên mọi nẻo đường.
Thì chúng không chỉ là vật nuôi nữa.
Mà đã trở thành một thành viên.
Trong gia đình không thể thiếu vắng.
Một thứ tình cảm vô hình.
Đã tạo nên sự liên kết giữa người và vật.
Khi những bé cún.
Bé mèo vui sướng.
Tung tăng nô đùa.
Chúng ta lại có cảm giác hạnh phúc.
Và khi chúng mắc bệnh.
Ta lại thấy lòng nặng trĩu.
Chính những cảm giác đó.
Cho chúng ta biết.
Sự hạnh phúc vô cùng giản dị.
Không cần quá cao sang.
Sở hữu cho mình một người bạn bốn chân.
Là liều thuốc điều trị tâm hồn hiệu quả nhất.
Sống kỷ luật.
Và có trách nhiệm hơn.
Mỗi khi chán nản.
Chúng ta thường dễ buông thả bản thân.
Vào những suy nghĩ tiêu cực.
Không ăn uống.
Không vận động.
Không giao tiếp với người khác.
Việc sở hữu và chăm sóc một con vật.
Khuyến khích ta chăm sóc bản thân tốt hơn.
Cần dựa vào bạn.
Mới có đồ ăn thức uống.
Có được sự chăm sóc bảo vệ.
Cũng như có người dọn dẹp vệ sinh.
Tập luyện chơi đùa.
Để chúng phát triển khỏe mạnh.
Từ việc phải quan tâm chăm sóc cho thú cưng.
Bạn sẽ bắt đầu quan tâm đến đời sống cá nhân hơn.
Và sống có kế hoạch hơn.
Điều này đã được chứng minh.
Qua một nghiên cứu.
Ở thanh thiếu niên mắc bệnh tiểu đường.
Các nhà nghiên cứu đã chia họ thành hai nhóm.
Nhóm 1 chăm sóc cá.
Và nhóm 2 thì không.
Nhóm 1 sẽ cho cá.
Ăn cách 2 ngày một lần.
Và kiểm tra mực nước của bể.
Và cả hai nhóm đều được yêu cầu.
Phải xem lại nhật ký đường huyết.
Cùng bố mẹ.
Trong thời gian này.
Các nhà nghiên cứu đã theo dõi và phát hiện.
So với nhóm 2.
Nhóm 1 có tần suất kiểm tra đường huyết.
Chủ động hơn, thường xuyên hơn.
Và có kỷ luật hơn.
Trong quá trình nuôi dạy các bé thú cưng.
Đặc biệt là những bé cún.
Việc huấn luyện hay chăm sóc.
Là cả một hành trình dài.
Chính vì thế.
Việc này sẽ giúp chúng ta.
Tạo được thói quen tốt.
Đó chính là kiên nhẫn và cẩn thận.
Chúng ta phải kiên trì.
Trong quá trình huấn luyện.
Các bé cún trong cuộc sống.
Giúp các bé trở nên ngoan ngoãn hơn.
Có khuôn phép hơn.
Thông qua việc huấn luyện.
Các lệnh đơn giản như.
Đi vệ sinh đúng chỗ.
Và khi các bé cún ốm đau.
Buộc chúng ta phải chăm sóc.
Và bồi dưỡng các bé.
Một cách cẩn thận.
Để mong sao cho các bé.
Mau khỏi bệnh.
Tăng tương tác xã hội.
Tương tác với động vật.
Đã được chứng minh là.
Làm giảm mức độ cortisol.
Một loại hormone liên quan đến.
Căng thẳng và giảm huyết áp.
Các nghiên cứu khác.
Cũng phát hiện ra rằng.
Động vật có thể làm giảm sự cô đơn.
Tăng cảm giác được xã hội hỗ trợ.
và cải thiện tâm trạng.
Việc vuốt ve.
Chăm sóc vật nuôi.
Giúp bạn cảm thấy.
Sự tồn tại của mình.
Có giá trị rõ ràng hơn.
Từ đó cũng tăng sự tự tin.
Và bản thân hơn.
Thông qua thú cưng.
Bạn cũng có thể kết nối.
Với những người có cùng sở thích.
Những mối quan hệ xã hội của bạn.
Sẽ dần được mở rộng.
Và tương tác xã hội.
Cũng sẽ ngày càng tốt hơn.
Tích cực vận động.
Nâng cao sức khỏe hơn.
Khi sở hữu cho mình.
Một bé thú cưng.
Dù là chó hay mèo.
Hoặc bất kể một loài động vật nào.
Đi chăng nữa.
Chắc chắn những lần chơi đùa.
Không thể không thiếu.
Chúng luôn biết cách.
Khiến bạn phải vận động.
Đơn giản như dắt bé cún đi dạo.
Chơi ném đĩa.
Tất cả những hành động đó.
Sẽ giúp chúng ta.
Lẫn các bé thú cưng.
Có một sức khỏe tốt hơn.
Không còn lười biếng.
Ngồi trong bốn góc tường nữa.
Một liều thuốc vừa chữa trị.
Về tinh thần lẫn sức khỏe.
Mà ai cũng nên sở hữu.
Điều này đặc biệt đúng.
Khi bạn nuôi một chú chó.
Vì chó là loài động vật.
Cần được luyện tập.
Nên khi nuôi chó.
Bạn cũng cần dắt chúng đi dạo.
Cho chúng đi công viên.
Bắt đầu từ những vận động nhỏ như vậy.
Bạn dần làm quen.
Và yêu thích vận động hơn.
Kéo theo đó.
Việc hoạt động ngoài trời đều đặn.
Cũng giúp tinh thần tỉnh táo.
Thoải mái và thư giãn.
Hoạt động thể chất.
Giải phóng endorphin.
Có thể cải thiện tâm trạng.
Và tăng cảm giác hạnh phúc.
Chỉ cần vận động 30 phút mỗi ngày.
Vừa giúp tinh thần thoải mái.
Cơ thể dẻo dai.
Mà còn tăng lưu lượng máu đến não.
Có thể cải thiện trí nhớ.
Giúp bạn suy nghĩ rõ ràng hơn.
Và bảo vệ khỏi bệnh não.
Con người hiện đại.
Không còn nuôi chó mèo.
Chỉ để làm nhiệm vụ.
Theo bản năng vốn có của chúng.
Mà thú cưng hàng ngày.
Chỉ cần quấn quýt.
và trông thật đáng yêu.
Đã trở thành điều vô cùng ấm áp.
Của những người chủ.
Việc chăm sóc bài bản.
Cho thú cưng tưởng vô bổ.
Nhưng bố không tưởng.
Bởi có những điều thú cưng.
Mang lại quý giá vô cùng.
Nuôi thú cưng.
Không còn đơn giản là thú vui.
Theo trào lưu mà có.
Nhiều con vật đã thu hút lượng.
Người theo dõi lớn.
Trên mạng xã hội.
Chúng được mệnh danh là.
Thú cưng có sức ảnh hưởng.
Hay được gọi là.
Bởi thú cưng rất dễ.
Thu hút người xem.
Nhất là giới trẻ.
Giữa những khó khăn.
Áp lực của cuộc sống.
Con người lại khao khát.
Mong muốn tìm cho mình.
Một người bầu bạn.
Một ai đó.
Có thể lắng nghe.
Những buồn phiền.
Nên trào lưu nuôi thú cưng.
Cũng là giải pháp.
Giúp giảm thiểu những.
Áp lực trong cuộc sống.
Giúp xoa dịu tâm hồn.
Tìm lại sợi dây kết nối.
Về mặt cảm xúc.
Cho nhiều người.
Giúp cân bằng cuộc sống.
Tạo cảm giác yêu thương.
Với những người có đủ.
Con cái mà.
Vẫn nuôi thú cưng.
Chúng được coi.
Như thành viên đặc biệt.
Của cả nhà.
Còn với người độc thân.
Thú cưng là.
Là bạn tâm tình.
Là nơi bấu víu.
Vào những lúc đơn côi.
Và chẳng biết từ lúc nào.
Các bạn bốn chân ấy.
Trở thành một phần quen thuộc.
Không thể thiếu trong cuộc sống.